Câu hỏi đầu tiên gửi đến Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Thị Thắng là thành phố có kế hoạch hỗ trợ gì cho doanh nghiệp nhỏ và vừa?
Trong bối cảnh thành phố mới mở cửa trở lại.
Nhiều doanh nghiệp đóng cửa, tạm đóng cửa, không hoạt động hết công suất, phá sản và chi phí tăng.
Theo Phó Chủ tịch UBND tp, kể từ đợt dịch đầu tiên vào năm 2020.
Ngân hàng Nhà nước đã ban hành ba thông tư bao gồm 01, 03 và 14 với nội dung giãn.
Khoanh nợ cho doanh nghiệp, đặc biệt là hỗ trợ doanh nghiệp không bị nhảy nhóm nợ.
Đây là những chính sách kịp thời.
Thời gian qua, khi chúng tôi làm việc với nhiều hiệp hội doanh nghiệp.
Đã ghi nhận nhiều chính sách được thực hiện hiệu quả rồi.
Nếu doanh nghiệp gặp khó khăn có thể phản ánh với Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh tp hcm, bà Phan Thị Thắng nhấn mạnh.
Với nhóm doanh nghiệp nhỏ, hộ kinh doanh khó tiếp cận ngân hàng.
Có nhiều kênh tiếp cận nguồn vốn khác như Hội Phụ nữ, Hội Liên hiệp Thanh niên.
Liên đoàn Lao động, quỹ CEP vay tín chấp, hệ thống ngân hàng chính sách xã hội quận, huyện.
Theo chính sách của Ngân hàng Chính sách Xã hội, cơ sở sản xuất được vay số vốn tối đa là 2 tỷ đồng.
Với lãi suất tùy thời kỳ, hiện nay là 7,92% một năm.
Cá nhân được vay tối đa 100 triệu đồng một hộ với lãi suất là 0,5% một tháng.
Phó Chủ tịch UBND tp.
Thông tin. Lãnh đạo tp hcm.
Cũng cho biết để hỗ trợ nhiều hơn cho doanh nghiệp, thành phố đã chỉ đạo cục thuế.
Làm việc với các tri cục thuế làm thủ tục hoàn thuế sớm.
Được hạch toán chi phí chống dịch vào chi phí doanh nghiệp.
Phó Chủ tịch ubnd tp Phan Thị Thắng.
Đánh giá nhiều doanh nghiệp thành phố đã rất kiên cường, cố gắng vượt qua khó khăn để tồn tại đến ngày hôm nay.
Mặc dù phải tốn rất nhiều chi phí và thành phố rất trân trọng và hiểu các doanh nghiệp đã phải tốn rất nhiều chi phí.
Thực hiện test covid mười chín, chi phí duy trì ba tại chỗ, chi phí động viên và hỗ trợ.
Công nhân không may mắc bệnh.
Theo tính toán của doanh nghiệp, chi phí tăng thêm để duy trì mô hình ba tại chỗ là 4 năm triệu đồng một tháng một người.
Với doanh nghiệp có vài trăm đến cả nghìn công nhân thì chi phí rất lớn.
Thành phố đã có kiến nghị cụ thể với các cấp lãnh đạo.
Theo hướng những chi phí phát sinh trong phòng chống dịch bệnh thì sẽ được hạch toán vào chi phí của doanh nghiệp.
Tổ công tác đặc biệt cũng đã ghi nhận điều này.
Bà Phan Thị Thắng cho hay.
Có thể đi du lịch ngoại tỉnh từ tháng mười một.
Trong nhóm câu hỏi liên quan đến khởi động lại hoạt động du lịch.
Phó Chủ tịch UBND tp cho biết, ngoài tổ chức du lịch ở Cần Giờ, Củ Chi.
Thành phố cũng đang có kế hoạch khảo sát đường thủy để nâng cấp sản phẩm.
Từ tháng 11, thành phố có kế hoạch triển khai du lịch tới các tỉnh.
Chúng tôi đã trao đổi với Chủ tịch UBND tỉnh Hà Giang qua điện thoại.
Và nhận được sự đồng ý của chủ tịch về việc nhận khách từ tp hcm.
Điều kiện chỉ cần khách tiêm đủ hai mũi vaccine, có xét nghiệm âm tính là đi thẳng đến Hà.
Ngoài ra, miền Tây, Tây Nguyên cũng chuẩn bị đón khách tp hcm, bà Phan Thị Thắng cho biết.
Dự kiến nếu điều kiện thuận lợi, thành phố sẽ xin đón khách quốc tế kể từ năm 2022.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ không đóng cửa một lần nữa.
Một câu hỏi đặc biệt được gửi đến bà Phan Thị Thắng là liệu thành phố Hồ Chí Minh có đóng cửa trở lại hay không?
Phó Chủ tịch UBND tp hcm khẳng định, thành phố cũng như mọi người dân, doanh nghiệp.
Đều mong muốn khi tổ chức sản xuất trở.
Lại thì phải giữ nguyên được chứ không phải là nay mở may đóng, bởi doanh nghiệp không thể ứng phó được.
Muốn vậy, tp hcm mong muốn mọi người dân đều có ý thức phòng chống dịch bệnh.
Thành phố sẽ ưu tiên tiêm vaccine cho các chợ đầu mối để đảm bảo tổ chức hoạt động lại bền vững.
Nếu không kỹ, không phòng dịch tốt thì đóng cửa trở lại là có thể xảy ra.
Thế nhưng chúng ta không thể nào để điều đó xảy ra, bà Phan Thị Thắng nhấn mạnh.
Sẵn sàng kế hoạch đón bà con trở lại tp hcm.
Trong khi nhiều doanh nghiệp bày tỏ lo lắng về việc thiếu người lao động phục vụ sản xuất trở lại.
Lãnh đạo tp hcm cho biết đã có những thông tin, tín hiệu cho thấy nhiều người lao động muốn trở lại thành phố.
Bà Phan Thị Thắng cho biết, tp hcm và các tỉnh thành phố đã có sẵn kế hoạch đón bà con trở lại.
Hỗ trợ tiêm vaccine, thậm chí hỗ trợ tìm việc làm mới.
Xin kính chào quý vị khán giả.
Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Như quý vị đã biết, do dịch bệnh COVID-19 nên tình hình người dân trở nên khó khăn.
Nhất là những gia đình có hoàn cảnh nghèo khó, lên thành phố để làm việc mưu sinh.
Nay vì dịch mà muốn về quê để giảm bớt gánh nặng chi phí sinh hoạt.
Thấu được lòng dân, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam vừa có kiến nghị về việc hỗ trợ chi phí cho công dân trở về quê.
Tháng 10, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho biết vừa có báo cáo tổng hợp tình hình đón nhận công dân trở về từ vùng dịch của các địa phương tính từ ngày 1 tháng 10. Trước tình hình người dân.
Về quê tăng nhanh với số lượng lớn, các tỉnh thành phố đã ban hành kế hoạch và triển khai các giải pháp.
Về hỗ trợ đón nhận công dân trở về từ vùng dịch của tp hcm và các tỉnh phía Nam.
Có nguyện vọng trở về địa phương do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Cụ thể, các tỉnh, thành phố đã bố trí sàng lọc, lấy mẫu xét nghiệm và khai báo y tế tại chốt kiểm soát.
Giả soát, phân theo nhóm đối tượng và bố trí lực lượng chức năng triển khai nhiều đợt để đón nhận.
Trong đó tập trung vào ưu tiên người già, trẻ em, phụ nữ mang thai, phụ nữ đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Người đi khám, chữa bệnh, người thăm thân, người đi công tác chưa trở về được, lao động thuộc hộ nghèo, cận nghèo.
Đối với các công dân đón nhận theo kế hoạch, các tỉnh đã hỗ trợ tiền vé xe, vé máy bay.
Chủ động thuê phương tiện đón công dân từ tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai, Long An trở về.
Chỉ ra một số khó khăn tồn tại trong công tác đón nhận công dân trở về địa phương.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam kiến nghị Thủ tướng Chính phủ, tổ công tác đặc biệt của Chính phủ.
Chỉ đạo bộ ngành liên quan phân bổ vaccine tiêm chủng cho người dân đủ điều kiện đi làm trở lại.
Đặc biệt là các tỉnh có công dân trở về từ vùng dịch.
Tiếp tục hỗ trợ lương thực, thực phẩm, vật tư trang thiết bị y tế cần thiết cho các khu cách ly tập trung.
Người dân trở về từ vùng dịch, hỗ trợ chi phí xét nghiệm, chi phí cách ly bao gồm ăn, ở, đi lại cho công dân trở về quê.
Đồng thời chỉ đạo các địa phương có kế hoạch, phương án đón công dân trở về quê.
Và tập trung triển khai các giải pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn, ổn định cuộc sống tại địa phương.
Với trách nhiệm của mình, ủy ban cùng với tiểu ban vận động và huy động xã hội tiếp tục hỗ trợ hàng hóa thiết yếu.
Phần quà đại đoàn kết cho những địa phương có số lượng lớn công dân tự phát trở về địa phương.
Đặc biệt là người đồng bào dân tộc thiểu số có hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Quan tâm hỗ trợ đối với công dân từ các vùng dịch của tp hcm và các tỉnh phía Nam.
Đang có nguyện vọng trở về địa phương do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, hiện đang gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Nhiều quận huyện tại tp hcm đã đồng loạt chi tiền hỗ trợ đợt 3 đến tay người dân.
Thành phố đang triển khai hỗ trợ rất nhanh để người dân có thể trang trải chi phí sinh hoạt.
Tại trụ sở UBND phường 7, quận Tân Bình, nhiều người dân đã đến xếp hàng để nhận tiền hỗ trợ đợt 3.
Bà Đặng Thị Lý, Phó Chủ tịch UBND phường 7, quận Tân Bình, tp Hcm cho biết.
Trong lần chi hỗ trợ đợt 3 có 9.447 người so với 12.000 dân tại phường được nhận hỗ trợ.
Bà Lý thông tin, tính đến ngày 6 tháng 10, phường đã phát tiền hỗ trợ cho 7.756 người dân, hoàn thành được 82.
Về hình thức sẽ chia các tổ công tác xuống các khu phố để chi trả hỗ trợ cho người dân.
Đối với người dân nào chưa sắp xếp thời gian để ra nhận tiền.
Hoặc đang cách ly sẽ được phát thư mời, hẹn thời gian để đến nhận tiền ở trụ sở phường.
Để tránh bỏ sót người thụ hưởng trong thời gian phát tiền hỗ trợ.
Bà Lý cho biết các tổ trưởng khu phố vẫn tiếp tục nhận thông tin của người dân phản ánh chưa được nhận tiền hỗ trợ.
Để lập thêm danh sách bổ sung.
Danh sách bổ sung này sẽ được gửi về phường tổng hợp đầy đủ thông tin và gửi lên quận để thẩm định.
Ngoài việc xuống tận khu phố để phát tiền.
Người dân đang cách ly hoặc bận việc chưa kịp nhận sẽ được phát thư mời đến nhận tiền.
Khi đến, người dân chỉ cần mang thư mời, kèm chứng minh nhân dân.
Sổ hộ khẩu để cán bộ phường kiểm tra, chụp ảnh, cập nhật lên app chi trả hỗ trợ và ký tên nhận tiền.
Vâng, các bạn có thể thấy, người dân thật sự khó khăn.
Vậy nên nhà nước cũng đang rất cố gắng trong việc hỗ trợ chi phí cho bà con về quê.
Đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh, nơi đang được coi là ổ dịch lớn.
vậy nên nhà nước cũng đang rất cố gắng cho việc hỗ trợ chi phí cho bà con về quê
nơi đã có khoảng hai sáu triệu người nhận được gói hỗ trợ covid mười chín
Vừa qua, ông Lê Minh Tấn, Giám đốc Sở Lao động Thương binh Xã hội Tp hcm cho biết.
Thực hiện nghị quyết 97 2021 của Hội đồng Nhân dân tp Hcm và công văn số 3181 2021.
Của Ubnd tp hcm về việc triển khai gói hỗ trợ covid mười chín đợt ba.
Các quận huyện và thành phố Thủ Đức đã thẩm định phê duyệt danh sách.
Cho gần 5,7 triệu người khó khăn vì covid mười chín trên địa bàn.
Mức hỗ trợ một lần 1 triệu đồng một người.
Theo ông Lê Minh Tấn, con số này thấp hơn dự kiến ban đầu là 7,3 triệu người.
Do loại trừ 4 diện không được nhận hỗ trợ. Diện người có hoàn cảnh không thật sự khó khăn.
Và số người tự nguyện không nhận.
Tiến hành chi trả từ ngày 30 tháng 9 đến nay, các địa phương đã hỗ trợ cho khoảng 2,6 triệu người.
Đạt tỷ lệ 46.
Ông Tấn cho hay, tp hcm sẽ gấp rút hoàn thành chi hỗ trợ trước ngày 15 tháng 10.
Tương tự như hai gói đợt trước tại tp hcm.
Chính quyền phường xã, thị trấn đóng vai trò chủ chốt trong việc lập, xét duyệt danh sách.
Và tiến hành chi trả sau khi có quyết định thẩm định, phê duyệt của Ủy ban nhân dân cấp quận, huyện.
Đồng thời, danh sách hỗ trợ bao gồm họ và tên, địa chỉ cư trú phải công khai với cộng đồng dân cư.
Niêm yết công khai tại trụ sở ubnd xã phường, thị trấn, khu dân cư, tổ dân phố nếu có.
Trang thông tin điện tử của xã, phường, thị trấn nếu có.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh là một ổ dịch lớn trên cả nước.
Nếu không có những hỗ trợ cũng như biện pháp kiểm soát thì sẽ gây ra những hậu quả khôn lường cho bà con.
Vậy nên mỗi chúng ta hãy cùng ý thức tuân thủ theo các quy định của nhà nước đề ra.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.